xin chào và hẹn gặp lại
Hồ sơ ban đầu vào chiều ngày 4 tháng 3, sau khi nhậu tại nhà, Trần Văn Nam có xảy ra cự cãi với mẹ.
Sau đó Nam đã nhặt miếng ván gỗ đánh nhiều cái vào người bà làm bị thương tích.
Thực hiện hành vi xong, Nam bỏ về nhà, còn bà mẹ được đưa đi cấp cứu.
Nhưng đã tử vong vào tối cùng ngày.
Nhận được tin báo, cơ quan công an huyện Nam Căn đã phối hợp cùng với Viện Kiểm sát Nhân dân huyện.
Và đơn vị nghiệp vụ tiến hành khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường.
Và tạm giữ Trần Văn Nam để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tại Bình Định trong những ngày vừa qua, thông tin về vụ giết chủ nợ ném xác xuống biển.
Gây tâm lý hoang mang trong nhân dân.
Sau khi tiếp nhận thông tin, lực lượng công an đã khẩn trương xác minh làm rõ sự việc.
Để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào đầu tháng 3 năm 2022, Đinh Công Nhật, chú tại xã Mỹ Cát, huyện Phù Mỹ.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định khởi tố bắt tạm giam.
Để tiếp tục điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Trước đó khi làm việc với cơ quan điều tra.
Đối tượng Đinh Công Nhật thừa nhận đã thực hiện hành vi giết Phan Văn Dũng.
Chú tại huyện Phù Mỹ.
Tuy nhiên, lời khai của Nhật liên tục có sự thay đổi.
Nhất là về cách thức gây án, hung khí gây án, địa điểm gây án.
Gây rất nhiều khó khăn cho công tác xác minh điều tra.
Mặc dù là đã tự thú nhưng mà bị can Nhật là không khai báo thành khẩn.
Và nơi cất giấu, che giấu thi thể của anh Phan Văn Dũng.
Dẫn đến cái việc cơ quan điều tra tốn rất nhiều công sức.
Trong việc mà tổ chức truy tìm tung tích nạn nhân.
Đã thông báo cái việc truy tìm tung tích nạn nhân trên phạm vi toàn quốc.
Nhưng mà không có kết quả.
Đối tượng Nhật khai nhận sau khi gây ra cái chết của Dũng.
Đã ném xác xuống biển ở Đề Ghi.
Tuy nhiên, lực lượng công an vẫn triển khai các mũi trinh sát.
Giả soát ở nhiều nơi trên địa bàn.
Đồng thời phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Để thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân.
Do đó khi phát hiện.
Một ngôi mộ mới có nhiều dấu hiệu bất thường tại nghĩa địa này.
Người dân đã báo cơ quan chức năng và gia đình anh Dũng.
Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng xác định đó chính là nạn nhân Phan Văn Dũng. Tôi sợ người nhà Dũng đòi số tiền cao hoặc bắt lo mai táng, sai mộ. Vợ con tôi không có đủ khả năng, tôi buộc phải giấu xác của Dũng. Xuất phát từ nguyên nhân là Đinh Công Nhật có nợ tiền bị hại Phan.

đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé